Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Trong hôm nay và ngày mai, mưa rào và rông sẽ xuất hiện ở Bắc Bộ.
Riêng phía Đông Bắc Bộ và các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Sơn La và Hòa Bình.
Trong chiều và đêm nay có nơi mưa vừa, có nơi mưa to và rông rải rác.
Hệ thống đo mưa tự động của Đài khí tượng Thủy văn Bắc Bộ ghi nhận.
Di Trạch, điểm giáp ranh giữa Hoài Đức và Thạch Thất là nơi đầu tiên có mưa tại Hà Nội.
Mưa bắt đầu từ lúc 17 h 50 chiều ngày năm tháng 6 và kéo dài chỉ 10 phút.
Dù lượng mưa không lớn nhưng đã giúp xua tan bớt đi cái nóng.
Báo hiệu những cơn mưa to hơn vào đêm nay và ngày mai chấm dứt nắng nóng kỷ lục.
Sau 5 ngày quay cuồng nắng nóng, hôm nay nhiệt độ tại miền Bắc và miền Trung bắt đầu giảm 1 đến 2 độ.
Cao nhất Hà Đông, Hà Nội ở mức 40 độ C, các tỉnh Bắc Trung Bộ phổ biến trong khoảng 36 đến 37 độ C.
Bắt đầu từ đêm nay đến rạng sáng mai.
Do ảnh hưởng từ rãnh áp thấp.
Các tỉnh vùng núi, Trung du Bắc Bộ sẽ có mưa rào rải rác và có dông.
Riêng phía Đông Bắc Bộ và các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Sơn La và Hòa Bình.
Trong chiều và tối nay có mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Mưa xuống sẽ giúp miền Bắc và Bắc Trung Bộ hạ nhiệt, nhiệt độ giảm khoảng 5 đến 8 độ C.
Thủ đô Hà Nội lui về ở mức 33 đến 34 độ C. Dự báo trong 2 ngày kế tiếp sẽ giảm thêm khoảng 2 độ.